trong hai ngày mười một và mười hai tháng bảy ủy ban mặt trận tổ quốc việt nam tỉnh hòa bình tổ chức đại hội đại biểu lần thứ mười năm nhiệm kỳ hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi bốn
Tại đại hội, Phó Chủ tịch Tổng thư ký Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Hầu A Lềnh chúc mừng những thành tích đã đạt được của Mặt trận Tổ quốc tỉnh Hòa Bình.
Biểu dương các tổ chức, cá nhân, tập thể đã nhiệt tình, tâm huyết, tận tụy với công việc, góp phần làm nên thành tựu chung của tỉnh.
Trong nhiệm kỳ tới, Mặt trận Tổ quốc tỉnh Hòa Bình tiếp tục đổi mới mạnh mẽ nội dung và phương thức hoạt động.
Đa dạng các hình thức tuyên truyền, vận động, tăng cường đồng thuận xã hội, tập hợp để xây dựng và củng cố vững chắc khối đại đoàn kết toàn dân.
Thực hiện tốt chức năng đại diện, bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp chính đáng của nhân dân.